Đắk Lắk. Theo Bộ Công Thương, hiện tượng này không phải phổ biến.
Có hơn 100 cửa hàng đóng cửa trong tổng số 17.000 cửa hàng đang hoạt động.
Từ đầu tháng 10, Ngân hàng Nhà nước chưa bán ra bất kỳ tín phiếu nào trên thị trường mở.
Thay vào đó, nhà điều hành đã mua vào gần 127.000 tỷ đồng tín phiếu để bơm ra lượng tiền tương ứng.
Liên tục trong 9 phiên giao dịch kể từ đầu tháng 10.
Thì nhà điều hành đã thực hiện mua vào tín phiếu trong cả 9 phiên.
Và không thực hiện bất kỳ giao dịch bán nào.
Tính riêng tuần này, từ ngày 10 tháng 10.
Nhà điều hành đã mua vào hơn 85.000 tỷ đồng tín phiếu.
Qua đó bơm ra lượng tiền đồng tương ứng.
Còn nếu tính từ đầu tháng,
Doanh số giao dịch mua tín phiếu của Ngân hàng Nhà nước đã lên tới gần 127.000 tỷ đồng.
Còn trong phiên gần nhất,
Ngân hàng Nhà nước đã mua vào 636,71 tỷ đồng tín phiếu cho hai ngân hàng thương mại.
Với kỳ hạn 7 ngày.
Và mua vào gần 10.000 tỷ đồng tín phiếu kỳ hạn 14 ngày với 16 trên 16 thành viên.
Tuy nhiên, trong những phiên liền trước,
Ngân hàng Nhà nước thường xuyên sử dụng tín phiếu kỳ hạn 14 và 28 ngày.
Để bơm hàng chục ngàn tỷ đồng ra thị trường.
Việc giá trị tín phiếu Ngân hàng Nhà nước mua vào trong tuần này đã tăng hơn gấp đôi so với tuần trước.
Cho thấy nhà điều hành đã can thiệp mạnh tay hơn vào thanh khoản hệ thống ngân hàng.
Trong bối cảnh chỉ tiêu này đang ghi nhận căng thẳng cục bộ.
Phản ánh ở lãi suất liên ngân hàng tăng cao.
Cục Bảo vệ Thực vật cho biết sẽ thu hồi mã số vùng trồng.
Và thông báo cho Tổng cục Hải quan Trung Quốc nếu có sự tranh chấp.
Mâu thuẫn không thỏa đáng giữa người dân và doanh nghiệp, cơ quan chức năng địa phương không giám sát được.
Trước đó, người dân xã Ea Kênh, huyện Krông Pắc, Đắk Lắk phản ánh.
Vườn trồng sầu riêng của mình đã được cấp mã vùng trồng xuất khẩu sang Trung Quốc cho một doanh nghiệp.
Cục Bảo vệ Thực vật đã yêu cầu Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ Thực vật Đắk Lắk kiểm tra.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại nông sản Thiện Tâm, chủ sở hữu mã số vùng trồng VNDLOR.
Bước đầu xác minh.
Quy trình cấp làm hồ sơ đáp ứng theo đúng quy định của Nghị định thư.
Công ty Thiện Tâm nằm trong danh sách kiểm tra trực tiếp của Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
Trong đó có đại diện nông dân đứng ra kiểm tra.
Như vậy, không phải là người dân không biết, nhưng có thể có hộ dân không biết.
Tuy nhiên, đây là bài học để các cơ quan chi cục trồng trọt và bảo vệ thực vật các địa phương.
Phải giám sát chặt chẽ hơn nữa và doanh nghiệp phải có trách nhiệm hơn nữa với người dân.
Đặc biệt là tuyên truyền người dân hiểu được làm sao có được mã số vùng trồng.
Về câu chuyện nhà đầu tư đang bán cắt lỗ hay cắt lại bất động sản.
Giới chuyên gia cho rằng giá bán đã bắt đầu hạ nhiệt, có sự giảm giá, cắt lỗ.
2 năm qua, vốn dĩ thị trường đã tăng nóng rất nhanh và mạnh, nên việc rao bán liên tục hiện nay.
Chủ yếu là đối với những nhà đầu tư lướt sóng nhưng bị áp lực lãi vay.
Sau thời kỳ sốt đất trong quý 1 năm 2022, từ quý 2 năm 2022, thị trường bắt đầu hạ nhiệt.
Hệ quả là giao dịch của thị trường bất động sản suy giảm mạnh.
Thậm chí không có thanh khoản tại một số khu vực.
Và theo quy luật tất yếu, sau thời gian cầm cự.
Nhiều nhà đầu tư sử dụng đòn bẩy tài chính bắt đầu đuối sức do áp lực tài chính.
Đối với thị trường bất động sản thì lãi suất chắc chắn là một cái yếu tố tác động rất là mạnh đến thị trường bất động sản.
Do đó thì khi mà lãi suất tăng cao như vậy, thị trường khó khăn.
Thì đương nhiên là sẽ có một số các cái nhà đầu tư họ chịu áp lực về tài chính.
Thì họ buộc phải bán bất động sản.
Còn nói về cắt lỗ thì thực ra thì về giá cả trên thị trường thì cũng chưa có ghi nhận cái sự giảm giá của bất động sản.
Cho nên là đây là vấn đề về thanh khoản bị tắc.
Chứ còn tại thời điểm hiện tại thì cái lỗ của nhà đầu tư thì cũng chắc chắn là đối với một số nhà đầu tư thì có.
Nhưng mà đại diện cho thị trường thì cũng chưa.
Tuy nhiên, tình trạng cắt lỗ chưa diễn ra phổ biến mà chủ yếu tập trung ở nhóm nhà đầu cơ lướt sóng ngắn hạn.
Thị trường Việt Nam đã trải qua một số giai đoạn khủng hoảng trước đây.
Nhưng thị trường bất động sản vẫn có sự tăng trưởng về giá rất tốt.
Do đó, đầu tư bất động sản thường là sự kỳ vọng tăng giá.
Chỉ một số ít những người đang gặp áp lực về tài chính mới quyết định bán cắt lỗ.
Thời điểm này chỉ có những nhà đầu tư nào có cái năng lực tài chính tốt.
Thì họ mới có thể dễ dàng quyết định trong cái việc mua sản phẩm bất động sản.
Còn đối với nhà đầu tư cá nhân mà cái nguồn vốn hoặc là cái dòng tiền của họ nó tương đối là thấp hơn.
Thì họ phải cân nhắc rất kỹ.
Bởi vì thực ra thời điểm hiện nay chúng ta cũng thấy rồi đấy.
Cái việc mà sử dụng vốn vay nó khá là rủi ro.
Bởi vì về lâu về dài thì nó có thể tạo ra một cái gánh nặng.
nếu như trong trường hợp thành khoản thị trường nó không tật không tốt
Đối với thị trường bất động sản trong nhiều năm vừa qua.
Cái việc các nhà đầu tư lướt sóng nó khác với các nhà đầu tư ngày xưa rất là nhiều.
Do vậy, trong cái thời gian này và thời gian sắp tới, nếu thị trường khó khăn.
Thì tôi nghĩ một cái nhóm này cũng là một cái tác nhân nhưng không phải là đại diện cho thị trường.
tại vì chúng ta quay lại câu chuyện hai nghìn mười hai nghìn mười một
Người ta sử dụng đòn bẩy tài chính quá lớn để người ta đầu tư.
Và cái nhóm đầu tư lướt sóng rất lớn.
Còn bây giờ hiện tại bây giờ cái nhóm đầu tư hiện tại bây giờ thì cái.
Về mặt số lượng hạn chế hơn nhiều, ít hơn nhiều.
Và đồng thời là họ sử dụng đòn bẩy tài chính ít hơn nhiều so với năm 2010.
Theo báo cáo của bất động sản.com.vn, thị trường bất động sản thành phố Hồ Chí Minh.
Có phần diễn biến tích cực hơn khi nhu cầu tìm kiếm bất động sản.
Tăng cả ở thị trường bán và cho thuê so với quý 2 trước đó.
Trong đó, mức độ quan tâm đến đất nền tăng hầu hết tại các khu vực.
Đơn cử Hóc Môn và Nhà Bè tăng 11%, Bình Chánh tăng 10%, Thủ Đức tăng 9%.
Quận 12 tăng 6% và quận 9 là 2%.
Theo giới chuyên gia, thời điểm thị trường xuất hiện tình trạng cắt lỗ.
Là cơ hội để các nhà đầu tư có tiềm lực tài chính vững vàng.
Sở hữu được những sản phẩm bất động sản với mức giá hợp lý.
Một cái xu hướng ngược lại là cái nguồn cung bất động sản.
Hiện nay đối với một số các sản phẩm như là nhà ở.
Chung cư mà có nhu cầu thực thì vẫn rất là cao.
Trong khi thì cái nguồn cung thì rất là hạn chế.
Có thể nói là một cái cơ hội cho các cái những cái người mà có cái nhu cầu về nhà ở.
Và không bị áp lực về tài chính để mà mua được những cái bất động sản.
Có cái giá trị thực sự với cái giá hợp lý.
Cũng theo các chuyên gia, từ nay đến cuối năm.
Tình hình thanh khoản bất động sản sẽ chưa mấy cải thiện.
Về dài hạn.
Các chuyên gia cho rằng các vấn đề địa chính trị.
Lãi suất, lạm phát sẽ kết thúc trong năm 2023.
Và năm 2024 sẽ là cơ hội cực lớn cho các nhà đầu tư có sự chuẩn bị tốt.
Thưa quý vị, các sàn thương mại điện tử có xu hướng mua sắm đa kênh.
Đặc biệt là thời gian gần đây, Facebook, TikTok Shop.
Cũng đang đẩy mạnh thị phần trong lĩnh vực này.
Tuy nhiên, các bước kiểm soát hàng hóa.
Một số sàn thương mại điện tử vẫn chọn đi sau người bán.
Dẫn đến việc hàng giả, hàng nhái.
Vẫn tràn lan, ảnh hưởng đến quyền lợi người tiêu dùng.
Thương mại điện tử thực sự bùng nổ nhờ sự xuất hiện của hàng loạt sàn giao dịch.
Như Shopee, Lazada, Tiki, Sendo trong khoảng 10 năm gần đây.
Sau đại dịch, một nhánh khác của thương mại điện tử là thương mại xã hội.
Tức hoạt động mua bán trực tiếp trên các nền tảng truyền thông xã hội.
Với một số cái tên không còn xa lạ như Facebook, Instagram.
Hay mới đây nhất là TikTok cũng có thêm động lực phát triển mạnh mẽ hơn.
Đã có lúc thì mình đặt một cái áo khoác.
Nhưng mà cái thứ mình nhận lại thì là một đống giẻ rách.
Lúc đó thì mình có liên hệ với shop để đổi trả hàng.
Nhưng mà sốt thì lại mất tăm mất tích luôn.
Không hoạt động, không online, không trả lời gì.
Mặc dù các sàn thương mại điện tử đã triển khai các biện pháp kiểm soát phòng chống hàng giả, hàng nhái.
Hàng không rõ nguồn gốc thông qua đánh giá của người dùng.
Yêu cầu chủ gian hàng cung cấp giấy tờ cần thiết.
Hay tự thiết lập các kho hàng chính hãng.
Song tình trạng này không những không được cải thiện.
Mà còn trở nên phức tạp, khó.
Kiểm soát, tập trung chủ yếu tại một số nền tảng lớn mới nổi.
Đó là một trong những thách thức đối với chủ sàn thương mại điện tử và cơ quan quản lý.
Có nghĩa rằng là sàn thương mại điện tử là cái nơi trung gian.
Để cho cái người mua và cái người bán gặp nhau.
Cho nên đó là lý do tại sao họ không kiểm soát được chất lượng hàng hóa.
Ngoài ra thì cái vấn đề về các cái đơn vị mà kinh doanh về hàng online.
Thì cái vấn đề nhân sự để mà kiểm soát cũng hạn chế.
Về cái khả năng, về cái năng lực.
Cái năng lực để kiểm tra những cái sản phẩm đó nó cũng hạn chế.
Chế tài có, pháp luật có, các quy định có hẳn hoi hết.
Tuy nhiên thì do cái nhu cầu, do cái yếu tố mà coi như là cái doanh thu.
Cho nên nhiều người người ta nói cũng bất chấp người ta làm.
Cho nên mới đòi hỏi câu chuyện cái người tiêu dùng phải thông minh hơn.
Phải sáng suốt hơn và tỉnh táo hơn để mà sự chọn lựa cho nó đúng.
Các chuyên gia nhận định việc kiểm soát hàng giả, hàng nhái là thách thức không dễ dàng đối với các sàn.
Khi người bán có quá nhiều chiêu trò để lách luật.
Tuy nhiên, cũng có một phần nguyên nhân đến từ chính mô hình vận hành.
Mà đa số các sàn thương mại điện tử hiện đang lựa chọn.
Một số cái người mua hoặc là một số các người bán cũng như là các chủ sàn thương mại điện tử.
Chúng ta là không thực hiện các thủ tục thông báo, đăng ký.
Hoặc thậm chí là có cái tình trạng là chúng ta giả mạo các logo để chúng ta đưa những cái thông tin.
Đôi khi chúng ta có thể thấy được rằng trên các sàn thương mại điện tử thì cái sản phẩm.
Các cái thông tin là chúng ta đưa là sản phẩm chính hãng.
Thông tin đúng nhưng cái sản phẩm trong quá trình vận chuyển thì đến tay người tiêu dùng.
Thì nó lại là một sản phẩm không đúng với miêu tả.
Thì hiện nay đối với các cái quy định chế tài thì chúng ta đã có tương đối đầy đủ.
Tôi cho rằng thậm chí là đối với các cái chủ thể, các cái đối tượng.
Thậm chí là pháp nhân trong trường hợp mà chúng ta ngoài cái việc mà chúng ta vi phạm.
Chúng ta sẽ phải chịu cái xử phạt vi phạm hành chính.
Thì trong một số trường hợp nếu đủ cái yếu tố cấu thành.
Thì các đối tượng này sẽ phải chịu, thậm chí có thể khởi tố về cái tội phạm hình sự.
Liên quan tới cái điều 192 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Về cái việc mà sản xuất, buôn bán hàng giả, mà thậm chí là các đối tượng đó.
Chúng ta có thể chịu cái mức hình phạt lên đến 15 năm tù.
Cuộc đấu tranh đối với vấn nạn hàng giả, hàng nhái là một cuộc chiến lâu dài.
Và sẽ cần đến sự đồng tâm hiệp lực của toàn xã hội.
Cùng với sự nỗ lực của cơ quan quản lý nhà nước trong việc hoàn thiện chính sách.
Đặc biệt là siết chặt các chế tài xử lý vi phạm.
Để bảo vệ quyền lợi chính đáng của doanh nghiệp, người tiêu dùng.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Giang Thái xin kính chào và hẹn gặp lại.